Gồm các cấp tiểu học và trung học cơ sở, giai đoạn giáo dục định hướng nghề nghiệp là cấp học trung học phổ thông.
Trong giai đoạn giáo dục cơ bản, học sinh có những môn học bắt buộc toàn phần, bắt buộc có phân hóa và tự chọn.
Đối với cấp trung học phổ thông, lớp 10 được coi là dự hướng nghề nghiệp.
Học sinh có 11 môn học bắt buộc và không có môn học tích hợp.
Môn tự chọn là ngoại ngữ 2.
Lớp 11 và 12 là giáo dục tiếp cận nghề nghiệp.
Học sinh những lớp này được tự chọn tối thiểu 50.
Môn trong số những môn nhất định để học.
Thưa quý vị, để hiểu rõ hơn về tinh thần của dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể mới này được công bố ngày hôm nay.
Cũng như để có thêm thông tin giúp quý vị có thể góp ý cho dự thảo.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh với giáo sư Nguyễn Minh Thuyết.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Tổng chủ biên của đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông lần này.
Trước hết xin cảm ơn giáo sư đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân. Thưa giáo sư, với tinh thần đổi mới của dự thảo chương trình giáo dục tổng thể mới lần này đưa ra.
Thì cái việc dạy và học của giáo viên và học sinh sẽ được thay đổi như thế nào ạ?
Chương trình lần này thì là một cái chương trình theo định hướng phát triển phẩm chất năng lực cho học sinh.
Cái điều này nó thể hiện từ việc xác định các yêu cầu.
Cần đạt.
Yêu cầu cần đạt không phải là yêu cầu cần đạt về kiến thức đơn thuần.
Mà phải xác định yêu cầu về năng lực.
Xác định yêu cầu về phẩm chất như thế nào đối với từng cấp học, từng lớp học, từng môn học.
Về phương pháp dạy học thì chúng ta thấy là để mà phát triển phẩm chất và năng lực cho học sinh.
Thì không thể nào áp dụng kiểu dạy là thầy nói trò ghi được, thầy truyền thụ trò tiếp thu được.
Mà học sinh phải được tổ chức hoạt động để khám phá thực tế.
Từ đó rút ra những cái kiến thức cần thiết, rồi lại phải luyện tập và phải ứng dụng được những cái kiến thức ấy vào trong đời sống thực tế.
Về kiểm tra đánh giá cũng vậy, chúng ta không thể tổ chức những cái kiểm tra đánh giá thuần túy là kiến thức và kỹ năng giải bài tập.
Mà phải kiểm tra để đánh giá được năng lực thật sự của học sinh.
Rồi thái độ của học sinh đối với các cái công việc, các vấn đề, các đối tượng như thế.
Vâng, thưa giáo sư, vậy thì với cái mục tiêu giáo dục đổi mới.
Như lần này thì chúng ta sẽ kỳ vọng các em học sinh sau 12 năm học sẽ trở thành một công dân như thế nào ạ?
Chương trình này thì được coi là cái văn bản quy phạm của nhà nước.
Quy định về mục tiêu, rồi yêu cầu cần đạt, nội dung, phương pháp giáo dục.
Phương pháp đánh giá kết quả giáo dục để làm cái căn cứ tổ chức dạy học và quản lý giáo dục phổ thông.
Đồng thời.
Nó cũng là cái cam kết của nhà nước về chất lượng giáo dục phổ thông nói chung cũng như chất lượng của từng cơ sở nói riêng.
Thế thì cái cam kết nó thể hiện ở chỗ nào?
Nó thể hiện là chính là những cái chuẩn đầu ra và những yêu cầu cần đạt.
Nghĩa là học sinh học xong cái chương trình này thì phải đạt được những yêu cầu gì về phẩm chất và về năng lực.
Về phẩm chất thì chúng tôi đã nêu lên 6 cái phẩm chất chủ yếu của học sinh phổ thông.
Từ cha mẹ, từ người thân, từ anh chị em của mình trở đi.
Và có cái sự tôn trọng, cái sự khác biệt.
Tôn trọng nền văn hóa của các dân tộc khác, của cái lối sống của những người khác.
Miễn là những lối sống ấy nó phù hợp với đạo đức pháp luật.
Phẩm chất thứ ba là chăm học, thứ tư là chăm làm, thứ năm là trung thực và thứ sáu là có trách nhiệm.
Ở đây có nghĩa là có trách nhiệm với bản thân, có trách nhiệm với gia đình.
Có trách nhiệm với cộng đồng, có trách nhiệm với môi trường sống.
Còn về những cái năng lực thì trước hết là học sinh phải có những cái năng lực chung.
Là có cái tính tự chủ và có cái khả năng tự học.
Thứ hai là người học sinh phải có được cái năng lực giao tiếp và hợp tác.
Tức là mình biết thiết lập quan hệ với người khác, biết tổ chức công việc với người khác.
Biết phát hiện và hóa giải các mâu thuẫn với người khác.
Để hoàn thành một nhiệm vụ.
Thứ ba là phải có cái năng lực giải quyết vấn đề và sáng tạo.
Ở đây thì có thể nói là mình có những yêu cầu rất là cụ thể.
Ví dụ từ cái yêu cầu là mình phải thu thập thông tin thế nào.
Biết đến chỗ nào để thu thập thông tin, xử lý thông tin như thế nào.
Để phục vụ cho những công việc của mình.
Phát hiện vấn đề như thế nào, đưa ra những cách giải quyết vấn đề như thế nào.
Và sáng tạo ra những cái mới như thế nào.
Thì có thể nói là nếu mà người học sinh.
Có được những phẩm chất như thế thì có thể nói là.
Cái đội ngũ nhân lực của mình nó cũng sẽ tăng cường rất nhiều.
Ngoài ra thì có 7 cái năng lực chuyên môn mà chúng tôi cũng đang.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư.
Ngay sau buổi họp báo chiều nay thì các báo đã đồng loạt đăng tải.
Dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể mới.
Chắc chắn là từng chi tiết của dự thảo này đều được công luận quan tâm.
Vì nó có thể ảnh hưởng đến việc học của nhiều thế hệ ở suốt các cấp học.
Và những nhà báo theo dõi giáo dục lâu năm cũng có những ý kiến.
Của mình sau khi bản dự thảo được.

các báo của mình sau khi bản dự thảo được bộ giáo dục công bố vào cuối giờ chiều này

các báo của mình sau khi bản dự thảo được bộ giáo dục công bố vào cuối giờ chiều nay